Còn liên quan đến vấn đề giá điện, Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN vừa có văn bản góp ý về dự thảo quyết định thay thế quyết định số 24/2017 của Thủ tướng.
Quy định về cơ chế điều chỉnh giá bán lẻ điện bình quân.
Tập đoàn này đồng tình với giá bán lẻ điện giảm nếu chi phí đầu vào giảm 1%. EVN cũng sẽ được phép điều chỉnh giá điện 3 tháng một lần nếu chi phí đầu vào tăng 3% trở lên. Khi giá bán điện bình quân giảm từ 1% trở lên so với giá điện bình quân hiện hành thì giá điện được phép điều chỉnh giảm. Khi giá bán điện bình quân tăng từ 3% trở lên so với giá bán điện bình quân hiện hành thì giá điện được phép điều chỉnh tăng. Đồng thời, EVN.
tập đoàn này đồng tình với giá bán lẻ điện giảm nếu chi phí đầu vào tăng ba trở lên
Nếu giá bán điện bình quân cần điều chỉnh tăng từ 5% đến dưới 10% so với giá bán điện bình quân hiện hành và trong khung giá quy định.
Bộ Công Thương sẽ có thẩm quyền quyết định khi nhận đủ hồ sơ phương án giá của EVN.